Từ đó kịp thời kiến nghị các giải pháp để phòng ngừa, xử lý vi phạm, tăng cường kỷ luật, kỷ cương, đảm bảo hiệu lực, hiệu quả đối với công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Ghi nhận đánh giá cao công lao và thành tích đã đạt được của lực lượng thanh tra công an nhân dân, Đảng, Nhà nước đã trao tặng nhiều phần thưởng cao quý cho các tập thể cá nhân.
Nhân dịp kỷ niệm 55 năm ngày truyền thống lực lượng thanh tra Công an Nhân dân, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ thừa ủy quyền của Chủ tịch nước.
Trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì tặng Thanh tra Bộ Công an.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao thành tích của các thế hệ lãnh đạo, cán bộ thanh tra trong Công an Nhân dân.
Đã nỗ lực phấn đấu đạt được trong 55 năm qua.
Để tiếp tục phát huy những thành tích, kết quả đạt được, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị cấp ủy, người đứng đầu cấp ủy, thủ trưởng công an các đơn vị.
Địa phương cần tiếp tục quan tâm, chăm lo, xây dựng, kiện toàn tổ chức thanh tra các cấp trong Công an Nhân dân trong sạch, vững mạnh, xây dựng đội ngũ cán bộ thanh tra liêm chính.
Có phẩm chất, đạo đức tốt, bản lĩnh vững vàng, lập trường kiên định, giỏi về chuyên môn nghiệp vụ, chắc về pháp luật, có kinh nghiệm, kỹ năng tác nghiệp, uy tín, bản lĩnh, công tâm, khách quan.
Tâm phải sáng, đầu phải lạnh, trái tim phải nóng, đôi bàn tay phải sạch, có tính tự giác, tính kỷ luật cao.
Cũng trong sáng nay, Công an tỉnh Tuyên Quang phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Yên Sơn đã tổ chức hội nghị sơ kết một năm triển khai xây dựng xã Thái Bình, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc. Dự và chỉ đạo hội nghị có đồng chí Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công.
Xã Thái Bình, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang đạt tiêu chuẩn nông thôn mới nâng cao năm 2020 và được lựa chọn xây dựng xã nông thôn mới kiểu mẫu năm 2021.
Qua một năm thực hiện, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn xã được đẩy mạnh, tình hình an ninh trật tự cơ bản ổn định, hệ thống chính trị được củng cố vững mạnh, cơ sở hạ tầng được quan tâm đầu tư xây dựng, diện mạo nông thôn ngày càng khởi sắc, nhân dân phấn khởi, yên tâm làm ăn phát triển kinh tế xã hội.
Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc Bộ Công an ghi nhận mô hình ba tích cực về an ninh trật tự tại xã Thái Bình trở thành điểm sáng trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang và thông báo rộng rãi trên toàn quốc.
cục xây dựng phong trào bảo vệ an ninh tổ quốc bộ công an ghi nhận mô hình ba tích cực về an ninh trả tự tại xã thái bình trở thành điểm sáng trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc
cục xây dựng phong trào bảo vệ an ninh tổ quốc bộ công an ghi nhận mô hình ba tích cực về an ninh trả tự tại xã thái bình trở thành địa bàn tỉnh tuyên quang và thông báo rộng rãi trên toàn quốc
Xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2021. Lãnh đạo Công an tỉnh và lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Yên Sơn trao giấy khen cho 8 tập thể, 22 cá nhân có thành tích xuất sắc trong một năm xây dựng xã Thái Bình, huyện Yên Sơn, điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cấp trong lực lượng Công an Nhân dân nói chung và cấp ủy C10 nói riêng đã và sẽ tiếp tục quán triệt một cách sâu sắc các cái quan điểm chỉ đạo của Đảng, Nhà nước về công tác phụ nữ trong tình hình mới. Tin tưởng giao.
Và tạo mọi điều kiện để phụ nữ công an nhân dân phấn đấu hoàn thành tốt hai cái vai gia đình và xã hội của mình. Phụ nữ công an không phải là chỉ đơn giản là những công việc hành chính đâu, tham gia trên mọi mặt trận, có lẽ là cũng phải đi đêm hôm, cũng tham gia những trận đánh. Chúng tôi có nề hà bất kỳ công việc nào đâu, đúng với nhiệm vụ.
mười ba bốn là tỷ lệ nữ lãnh đạo trong tổng số lãnh đạo các cấp
Trong gia đình để nuôi dạy con cái trưởng thành. Không chỉ xây dựng tổ ấm của riêng mình, cán bộ hội viên phụ nữ công an đã tích cực tham gia các hoạt động xã hội tình nghĩa, hậu phương quân đội, hậu phương công an thông qua các.

bảo vệ tổ quốc hạng nhất nhì ba
tám mươi sáu bằng khen của thủ tướng chính phủ và hàng nghìn lượt tổ chức hội được bộ công an tặng bằng khen
Tỷ lệ nữ lãnh đạo trong tổng số lãnh đạo các cấp, trong đó 10 đồng chí nữ được thăng cấp hàm cấp tướng, 3 tập thể, 5 cá nhân được Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam tặng Giải thưởng Phụ nữ Việt Nam, 14 tập thể và cá nhân được tặng huân chương Bảo vệ Tổ quốc hạng nhất, nhì, ba, 86 bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Tổ chức hội phụ nữ trong Công an Nhân dân đã khẳng định được vị trí, vai trò.
Thực hiện tốt các chức năng và là môi trường rèn luyện tích cực của các hội viên phụ nữ.
Đã chủ động tham mưu, đề xuất và tổ chức nhiều nội dung, nhiều hoạt động nhằm.
Giáo dục các hội viên triển khai có hiệu quả các phong trào thi đua.
Nhất là các hoạt động tuyên truyền, động viên, hỗ trợ chị em phụ nữ, tăng cường về cơ sở.
Các cái hoạt động tận tâm, trách nhiệm đi đầu trên cái tuyến đầu phòng chống dịch Covid-19.
Qua đó thì cũng đã đóng góp phần rất quan trọng cùng với toàn lực lượng.
Thực hiện thắng lợi sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự, xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh.
Sức sống của một phong trào thi đua chính là sự tiến bộ trưởng thành của từng hội viên phụ nữ công an.
Trong mọi mặt công tác, gia đình và xã hội.
Với những kết quả ấn tượng trong 5 năm qua, những người nữ chiến sĩ công an bản lĩnh vững vàng.
Tinh thông nghiệp vụ và giàu lòng yêu thương, hoàn toàn tự tin để bước vào giai đoạn mới.
Bước tiếp con đường chinh phục những khát vọng thành công và hội nhập.
Những nội dung chính trong phần tiếp theo: khởi tố bắt tạm giam giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đắk Lắk.
Và cán bộ y tế tỉnh Phú Thọ về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Các nước tăng cường đối phó với bệnh đậu mùa khỉ nhằm kiểm soát sự lây lan của virus.
Sáng nay, cơ quan điều tra đã tiến hành khởi tố bị can, bắt tạm giam ông Trịnh Quang Trí.
Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đắk Lắk.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Ông Trí bị cáo buộc có hành vi sai phạm trong việc mua sắm kit test COVID-19 của công ty Việt Á.
Gây thiệt hại tài sản của nhà nước hơn 6 tỷ đồng.
Cùng bị khởi tố về tội danh trên còn có ông Trần Thanh Mỹ, trưởng phòng tài chính kế toán.
Ông Đặng Minh Tuyết, Phó trưởng khoa xét nghiệm, bà Trần Thị Nguyên Hằng, nhân viên khoa xét nghiệm.
Trần Thị Mai Anh, nhân viên khoa dược và Đinh Lê Lê Na, nhân viên kinh doanh của công ty Việt Á.
Tại hai tỉnh Đắk Lắc và Tây Nguyên.
Trong số các bị can nêu trên, ông Trần Thanh Mỹ và bà Trần Thị Nguyên Hằng bị bắt tạm giam.
Cũng trong ngày hôm nay, Công an tỉnh Phú Thọ ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với ông Trần Gia Phú, Phó Giám đốc Trung tâm Xét nghiệm thuộc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Ông Phú bị khởi tố về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo đó, khi dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, ông Trần Gia Phú đã tham mưu cho Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Để mua sinh phẩm hóa chất của công ty Việt Á và nhận của công ty Việt Á hơn 2 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ việc ở Tịnh Thất Bồng Lai hay còn gọi là Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Hôm nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Lê Thanh Nhị Nguyên, trú tại huyện Đức Hòa về hành vi lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Vi phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức, cá nhân. Đây là đối tượng thứ 6 bị khởi tố trong vụ án này.
Trước đó liên quan đến tỉnh thất Bồng Lai, ngày 3 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Tiếp đó ngày 5 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với bốn đối tượng đang cư trú tại tỉnh thất Bồng Lai gồm Lê Tùng Vân, Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên.
Và Lê Thanh Trùng Dương cùng với hành vi lợi dụng quyền tự do dân chủ, vi phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Đồng thời ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với ba bị can gồm Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương.
Riêng bị can Lê Tùng Vân bị áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Tất cả các quyết định đều được Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Đức Hòa phê chuẩn.
Công an huyện Điện Biên Đông chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Điện Biên.
Đội kiểm soát ma túy Cục Hải quan tỉnh vừa phá thành công chuyên án ma túy, bắt một đối tượng, thu hai bánh heroin, 12.000 viên ma túy tổng hợp.
Ngày 22 h ngày 26 tháng 5 tại bản Chóp Ly, xã Keo Lôm, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Tổ công tác phối hợp do công an huyện Điện Biên Đông chủ trì phá thành công chuyên án, bắt quả tang Giàng A Dua sinh năm 1992.
Trú tại bản Tồng Sớ, xã Phú Hồng, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ hai bánh heroin, 12 viên ma túy tổng hợp, một xe máy và một con dao nhọn.
Quá trình phát hiện bắt giữ, Giàng A Dua dùng dao chống trả quyết liệt lực lượng vây bắt.
Với tinh thần kiên quyết trấn áp tội phạm, tổ công tác đã bắt giữ thành công đối tượng bảo đảm an toàn.
Hiện Giàng A Dua cùng tang vật đã được công an huyện Điện Biên Đông bàn giao cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Điện Biên tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa bắt giữ đối tượng Lê Đức Phúc sinh năm 1995.
Trú tại xã Phúc Sơn, huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào sáng qua, nhận được tin báo của nhân viên khách sạn Anvesta trên đường Trần Phú.
Phường Lộc Thọ, thành phố Nha Trang về việc bị kẻ gian lẻn vào trộm một két sắt đặt dưới quầy lễ tân.
Qua trích xuất camera an ninh, lực lượng công an phát hiện đối tượng Lê Đức Phúc là người thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ sau hơn 12 giờ truy xét, công an phường Lộc Thọ đã phát hiện.
Và đưa Phúc cùng đối tượng Nefedov Sergei, quốc tịch Nga, về trụ sở làm việc.
Qua đấu tranh, Phúc khai nhận sau khi trộm được kết sắt của khách sạn, Phúc đã trở về nhà thuê của Nefedov Sergei.
Trên đường Nguyễn Thiện Thuật, thành phố Nha Trang để cất giấu, rồi tiếp tục đi đến khách sạn Golden Holiday.
Trên đường Trần Quang Khải, lẻn vào lấy đi bốn hộ chiếu tại quầy lễ tân.
Đến tối cùng ngày, sau khi thỏa thuận chia tiền, đối tượng Nefedov Sergei đã dùng máy cắt để phá kết sắt.
Bên trong có 18.450.000 đồng.
Khi hai đối tượng chưa kịp chia tiền thì bị lực lượng công an ập vào bắt giữ.
Hiện lực lượng công an đang củng cố hồ sơ, điều tra, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, trên đường tuần tra địa bàn buổi tối, Trung tá Nông Văn Quốc, trưởng công an thị trấn Na Hàng.
Tỉnh Tuyên Quang đã nhặt được một chiếc ví màu đen.
Bên trong có số tiền hơn 10 triệu đồng và nhiều giấy tờ khác.
Ngay sau đó, đồng chí đã kiểm tra, xác minh và thông báo cho công dân đến nhận lại tài sản.
Nhận lại tài sản, chủ nhân chiếc ví đã rất vui mừng, cảm động.
Bởi anh đang làm việc ở Nhật Bản và vừa về thăm nhà được một tháng.
Ngoài số tiền là tài sản lớn đối với bản thân và gia đình.
Thì còn nhiều giấy tờ quan trọng khác để anh có thể trở lại Nhật Bản làm việc đúng thời hạn.
việc trung tá quốc nhặt được viện tài sản này là một tài sản quan trọng để anh có thể trở lại nhật bản làm việc đúng thời hạn

Đã gửi thư cảm ơn đồng chí Quốc và lực lượng công an.
Hành động đẹp của Trung tá Nông Văn Quốc đã thể hiện phẩm chất, đạo đức của người chiến sĩ công an nhân dân.
Thật thà, trung thực, góp phần tô thắm hình ảnh lực lượng công an gần dân.